Chiều 9 tháng 2, lễ trao trang thiết bị vật tư y tế của Đảng, Chính phủ và Nhân dân Việt Nam.
Tặng Đảng, Chính phủ và Nhân dân Trung Quốc đã diễn ra tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Tham dự buổi lễ có lãnh đạo Bộ Ngoại giao, Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam và các ban ngành liên quan.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng đã trao cho Đại sứ Trung Quốc.
Hùng Ba số vật tư trang thiết bị y tế gồm máy thở, quần áo sát khuẩn, găng tay và khẩu trang y tế.
Với tổng trị giá 500.000 đô la Mỹ là quà tặng của Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Tặng Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc.
Nhân dịp này, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã vận động các tổ chức cá nhân quyên góp hỗ trợ nhân dân Trung Quốc.
Số vật tư y tế trị giá là 100.000 đô la Mỹ.
Thứ trưởng khẳng định món quà thể hiện sự quan tâm của Việt Nam.
Chia sẻ khó khăn mà Trung Quốc đang gặp phải do dịch bệnh.
Thay mặt phía Trung Quốc, Đại sứ Hùng Ba bày tỏ sự xúc động và cảm ơn Việt Nam.
Vì sự giúp đỡ quý báu trong lúc khó khăn.